Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội vừa bắt khẩn cấp hai đối tượng là Trần Thị Hương Giang, sinh năm 1987.
Trú tại tỉnh Hòa Bình và Vương Xuân Đông, sinh năm 1986, trú tại Hà Nội để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra ban đầu, công an quận Hoàng Mai xác định Giang và Đông là hai đối tượng gây ra vụ tạt acid vào anh Tạ Xuân Phương.
tuổi, trú tại thành phố Hà Nội vào đêm ngày 13 tháng 5 vừa qua.
Sau khi ly dị chồng, Giang có quan hệ tình cảm với anh Phương. Tuy nhiên, trong thời gian chung sống, đối tượng và nạn nhân đã nảy sinh nhiều mâu thuẫn.
Quen Vương Xuân Đông trong một lần đi xe ôm, Giang đã kể sự tình và nhờ anh này chở đi mua acid.
Hôm vụ án xảy ra, Giang xin anh Phương 3 triệu đồng để mua thuốc cho con riêng nhưng bị từ chối.
Nghi người tình có hẹn hò với cô gái khác, Giang đã nhờ Đông đèo xe máy đi theo dõi.
Hai đối tượng đã ngụy trang bám theo anh Phương đến quán ăn, nơi nạn nhân hẹn gặp một cô gái.
Sau đó hai người này tiếp tục theo anh Phương về nhà mẹ đẻ.
Khi nạn nhân quay về phòng trọ, Đông phóng xe áp sát để Giang cầm ca acid hắt vào mặt anh Phương rồi phóng xe bỏ chạy.
Nạn nhân được đưa vào viện cấp cứu với tình trạng bỏng nặng toàn thân.